Từ tinh thần cầu thị, thái độ trách nhiệm của một số lãnh đạo và chính quyền địa phương ở Việt Nam.
Trước một số thông tin trên mạng xã hội.
Gần đây BBC tổ chức tọa đàm để quảng bá cho điều họ gọi là.
Sức mạnh truyền thông mạng xã hội.
Và biến mạng xã hội thành cái gọi là truyền thông lề trái.
Vậy bản chất điều BBC đề cập và phóng đại là gì?
Chương trình hôm nay xin giới thiệu bài.
Mạng xã hội không phải là truyền thông công chúng của tác giả Lam Sơn.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Có thể nói.
Với sự ra đời vào những năm 90 của thế kỷ trước.
Mạng xã hội với một số tính năng tuy sơ khai.
Nhưng đã tạo dựng cơ sở cung cấp cho con người một phương tiện liên kết quan trọng.
Sau hơn 20 năm dựa trên nền tảng phát triển của internet.
Tiếp nhận thành tiệu của khoa học công nghệ và kết hợp năng lực sáng tạo của con người.
Mạng xã hội đã phát triển với tốc độ chóng mặt.
Luôn bổ sung nhiều tiện ích mới, đa dạng, hiệu quả, hấp dẫn.
Giúp khắc phục khoảng cách địa lý.
Khắc phục sự khác biệt về quốc gia, ngôn ngữ, văn hóa, dân tộc.
Để một người có thể liên kết chia sẻ với mọi người.
Mọi người có thể liên kết, chia sẻ với một người.
Do đó, mạng xã hội đã và đang thu hút đông người dùng trên thế giới.
Những mạng xã hội như Facebook, MySpace, YouTube, Sigua, Twitter.
Giờ đây không còn xa.

Đã lên đến 1,65 tỷ người mỗi tháng.
Và từ sự phổ biến của mạng xã hội.
Từ nhu cầu cần tìm hiểu, nắm bắt tâm tư nguyện vọng của nhân dân.
Mà nguyên thủ quốc gia, chính phủ, cơ quan nhà nước, chính khách.
Tại một số nước đã lập trang mạng xã hội riêng để tương tác, kết nối.
Phải nói rằng mạng xã hội đã đáp ứng một nhu cầu quan trọng.
của cuộc sống của chúng ta
Sống con người là tạo lập các mối tương tác.
Tạo điều kiện để mỗi người có thể thể hiện suy nghĩ, tâm tư, sở thích.
Biểu lộ tình cảm, trao đổi, chia sẻ trải nghiệm, tham khảo ý kiến.
Trình bày quan niệm về vấn đề nào đó của xã hội hoặc của con người.
Tính kết nối, chia sẻ gắn liền với mỗi cá nhân.
Đã làm cho thông tin trên mạng xã hội hết sức phong phú.
Tuy nhiên, vì gắn liền với mục đích của người công bố.
Cho nên thông tin trên mạng xã hội không mang ý nghĩa như thông tin.
Truyền thông công chúng. Theo ông Trương Chí Vĩnh, giám đốc dự án.
Vc Group cần phân biệt hai khái niệm truyền thông công chúng.
Với mạng xã hội. Bởi xét trên hai phần cơ bản.
Của truyền thông là sản xuất nội dung, phân phối nội dung.
Thì truyền thông công chúng đề cập hình thức sản xuất, phân phối nội dung.
Một cách có tổ chức trên phạm vi xã hội. Còn mạng xã hội đề cập.
Một tập hợp các phần tử, thành viên và các quan hệ liên kết.
Giữa họ. Do đó mạng xã hội không phải là truyền thông công chúng.
Vì không sản xuất cũng không phân phối. Do vậy, truyền thông công chúng.
Không phụ thuộc vào mạng xã hội cũng không thể đánh đồng.
Với thông tin trên mạng xã hội. Theo tổ chức thống kê số liệu.
Internet quốc tế, tới tháng 6 năm 2015, ở Việt Nam có khoảng 45.
Triệu người dùng internet, mức thâm nhập dân số 40.
Gồm người truy cập internet trên tất cả các phương tiện hỗ trợ.
Theo thống kê của Facebook.
Hiện nay Việt Nam có khoảng 30 triệu người dùng Facebook.
Con số đó vẫn tiếp tục tăng. Cũng như ở các nước khác trên thế giới.
Người sử dụng mạng xã hội nói chung và sử dụng Facebook nói riêng ở Việt Nam.
Rất đa dạng về lứa tuổi, học vấn, nghề nghiệp, thành phần xã hội.
Các tiện ích của mạng xã hội thật sự thu hút nhiều người.
Tạo ra môi trường mở, giúp giao lưu, liên kết. Từ các tiện ích đó.
Một số báo điện tử lập trang Facebook để mở rộng thông tin đến bạn đọc.
Nhiều doanh nghiệp, tổ chức, đơn vị lập trang Facebook để quảng bá hình ảnh.
Cung cấp thông tin, giới thiệu sản phẩm, bán hàng online.
Ngay Facebook Việt Nam cũng tận dụng ưu thế đó, như mới đây trang này chia sẻ một bài viết của.
Online Friday, ngày mua sắm trực tuyến, với quảng cáo, cùng Facebook tham gia ngày hội mua sắm trực tuyến vào ngày 30 tháng 9.
Với hơn 68.200 sản phẩm đến từ các thương hiệu uy tín trong nước.
Nhưng thực tế lại cho thấy.
Càng gần đây, mạng xã hội càng bị biến dạng, trở thành thế giới chứa cả vàng lẫn rác.
Như bài "Bạn sẽ phải ngã ngửa khi biết được những sự thật này" của Facebook cho biết.
Người dùng Facebook là giả mạo và sau khi truy cập mạng xã hội này thì.
Cứ ba người thì có một người cảm thấy bất mãn với cuộc sống hiện tại của họ.
Trên mạng xã hội, các thông tin bịa đặt, giả dối, vu cáo.
Phạm, đe dọa, mạo danh, thất thiệt để mê hoặc, dắt mũi người sử dụng không còn là chuyện hiếm.
Đã khiến nhiều quốc gia phải xử lý bằng pháp luật.
Như tại Mỹ, Britain bị kết án một năm tù sau khi đăng tải hàng loạt câu chữ trên Twitter kích động.
Giết tổng thống. Sinh viên Ai Cập El Sayed bị mật vụ liên bang bắt giữ vì viết trên Facebook lời đe dọa.
Đối với ứng cử viên Tổng thống Mỹ Donald Trump. Thẩm phán từ chối nộp bảo lãnh tại ngoại.
Ra lệnh trục xuất SAS. Tại Anh, Bradshaw và Keenan đã bị tuyên phạt 4 năm tù vì lên Facebook kích.
Động bạo loạn. Tại Mexico, Vera và Pagola phải đối mặt với bản án 30 năm tù vì bị cáo buộc sử.
Dụng Twitter để phát tán thông tin thất thiệt về việc tiến công một trường học. Tại Thái Lan.
Chanki là một bảo mẫu đã bị tòa án quân sự Thái Lan tuyên án vì đã lên Facebook xúc phạm nhà vua.
Một trong những tội rất nặng tại Thái Lan. Ở Việt Nam, trong khi số đông người sử dụng mạng.
Xã hội coi đây là nơi bày tỏ ý kiến nghiêm túc về các vấn đề họ quan tâm, thì lại có một số người.
Lợi dụng mạng xã hội để công bố tin tức bịa đặt, dối trá hoặc đưa ra ý kiến tiêu cực nhằm gây bất.
An trong dư luận. Các thế lực thù địch cùng một số tổ chức cá nhân thiếu thiện trí.
Cũng lợi dụng và biến mạng xã hội thành ma trận của các thủ đoạn tuyên truyền trắng, xám.
Đen để lung lạc đời sống tinh thần xã hội, tiến công vào Đảng, Nhà nước Việt Nam.
Loại thông tin độc hại này đã trực tiếp làm mạng xã hội trở thành thế giới ảo theo đúng nghĩa đen.
Và làm cho thiện chí, sự lương thiện của hàng triệu người lành mạnh, tử tế dùng mạng xã hội như bị.
Chìm lấp trong trận đồ bát quái giữa thật và giả, giữa trắng và đen, giữa tích cực và tiêu cực.
Điều này không có gì mới, khi mà ngay cả các địa chỉ truyền thông tiếng tăm cũng không phải nơi.
Có thể trao gửi tin cậy về thông tin. Ví dụ như đầu năm 2016, sau khi khai thác thông tin bịa đặt từ.
Facebook để viết bài về việc hạn chế sử dụng súng tại Mỹ, tờ New York Times phải chỉnh sửa và đính.
Chính. Với Việt Nam, còn đó chuyện dối trá của BBC.
tay trong tù
Về blogger Nguyễn Văn Hải Điếu Cày bị mất một tay trong tù.
Còn đó việc BBC phải công nhận sai sót, đính chính và cảm ơn nhà báo Primo vì đã phát hiện, chỉnh sửa lỗi do BBC đăng tải tin tức liên quan tới tình hình Syria.
Sự thật này cho thấy BBC không có tư cách để bàn luận vai trò của mạng xã hội ở Việt Nam.
Và xét đến cùng, việc BBC phóng đại gán cho mạng xã hội chức năng phản biện, cung cấp thông tin.
Sức mạnh truyền thông chỉ là nhằm hợp thức hóa mưu đồ đen tối là đánh đồng việc.
Làm của hàng triệu người tử tế với thủ đoạn của một số kẻ lợi dụng mạng xã hội làm công cụ thực hành cái xấu.
Để xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa, từ thái độ trách nhiệm với nhân dân.
Lãnh đạo cùng chính quyền các cấp ở Việt Nam vừa chịu sự giám sát của nhân dân.
Vừa luôn lắng nghe ý kiến nguyện vọng của nhân dân để từ đó phục vụ lợi ích của nhân dân ngày càng tốt hơn.
Đồng thời phát huy dân chủ, giữ nghiêm kỷ cương, trừng trị mọi hành động xâm phạm lợi ích của xã hội và nhân dân.
Và mạng xã hội là một trong nhiều kênh thông tin có thể giúp lãnh đạo chính quyền các cấp làm tốt nhiệm vụ của mình.
Tuy nhiên, dẫu mạng xã hội phong phú đa dạng đến mức nào.
Thì việc tiếp nhận thông tin từ đó vẫn đòi hỏi phải sàng lọc, tỉnh táo.
Bởi như mọi sản phẩm khác của văn minh nhân loại.
Sự hữu dụng và tính tích cực của mạng xã hội như thế nào trước hết phụ thuộc vào người sử dụng.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bài.
mạng xã hội không phải là truyền thông tin
Là truyền thông công chúng của tác giả Lam Sơn.
Bài đăng trên báo Nhân Dân.
Nhân kỷ niệm 91 năm ngày báo chí cách mạng Việt Nam.
Trong một cuộc trao đổi với báo chí.
Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Trương Minh Tuấn khẳng định.
Sẽ hướng dẫn việc ưu tiên chương trình hành động vì một xã hội thông tin lành mạnh.
Theo Bộ trưởng Trương Minh Tuấn.
Chúng ta đang sống trong thời đại bùng nổ thông tin.
Thông tin tích cực và thông tin xấu, độc đan xen lẫn nhau.
Có những thời điểm thông tin xấu độc được lan truyền trong cộng đồng.
Có phần làm nhiễu loạn, dẫn đến hiểu sai về những giá trị tích cực.
Thậm chí gây hoang mang trong xã hội.
Thực tế đó đòi hỏi phải xây dựng một xã hội lành mạnh trong thông tin.
Để phát huy những giá trị tích cực, lan tỏa thông tin tích cực.
Lấn át thông tin xấu, độc.
Các biện pháp về hành chính, kỹ thuật không phải là duy nhất.
Bởi trên thực tế, ở môi trường ảo.
Mọi thông tin xấu độc có thể được lan truyền.
Với tốc độ khủng khiếp mà thủ phạm thì khó truy tìm.
Do vậy, cùng với các biện pháp quyết liệt về hành chính.
Cần tăng cường tuyên truyền, giáo dục, nâng cao nhận thức cho người tham gia truyền thông mạng.
Trong việc chia sẻ thông tin có trách nhiệm.
Điều này đòi hỏi cùng với việc ứng dụng công nghệ thông tin.
Thì phải đẩy mạnh tuyên truyền cho người dùng.
Tuyên truyền, giáo dục từ trong gia đình, nhà trường, nơi làm việc.
Tạo thành phong trào trong toàn xã hội.
Ông nhấn mạnh.
Việc quản lý thông tin trên mạng xã hội.
Không phải là hạn chế quyền tự do ngôn luận của người dân.
Mà nhờ có quản lý với các biện pháp xử lý nghiêm khắc.
Thì sẽ hạn chế những hành vi chia sẻ lan truyền thông tin thiếu trách nhiệm với cộng đồng.
Chúng ta phải chủ động hơn nữa trong cung cấp thông tin cho báo chí và nhân dân.
Nâng cao chất lượng văn hóa, giải trí, nhất là tính định hướng của báo chí.
Chủ động tích cực phê phán, phản bác thông tin xấu trên mạng.
Làm tốt các việc này thì chúng ta mới khắc phục được những mặt trái của mạng xã hội.
Chương trình xin tạm dừng ở đây.